Trong thời gian thâm nhập, tìm hiểu về nạn phá rừng tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Phóng viên được nhiều đối tượng môi giới bán đất hợp thức đất rừng ven trục quốc lộ 27C.
Thậm chí còn tự tin khẳng định.
Những đối tượng này cho biết, đất ở đây mua lại từ bà con dân tộc thiểu số lấn chiếm đất rừng.
Sau đó hợp thức hóa sang đất nông nghiệp bán thu lợi.
Vì sao đất rừng tự nhiên lại bị công khai lấn chiếm, hợp thức hóa tràn lan như vậy?
Có lẽ câu trả lời đã được tìm ra sau khi chúng tôi chứng kiến mối quan hệ khắng khích.
Giữa những tay môi giới đất và đại diện chính quyền địa phương và lực lượng chức năng tại đây.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19,
Ban tổ chức giải âm nhạc cống hiến lần thứ 15.
Năm 2020, quyết định sẽ không tổ chức họp báo bầu chọn và không tổ chức đêm trao giải như dự kiến.
Thay vào đó sẽ được thực hiện bằng bầu chọn trực tuyến.
Theo kế hoạch, ngày 11 tháng 3 là diễn ra lễ bầu chọn của giải tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 22 tháng 3 sẽ là đêm trao giải tại Nhà hát Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, do tình hình dịch COVID-19 đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Ban tổ chức giải thưởng quyết định sẽ không tổ chức họp báo bầu chọn.
Và không tổ chức đêm trao giải như dự kiến.
Thay vào đó, ngày 19 tháng 3, ban tổ chức sẽ gửi phiếu bầu trực tuyến online.
Để các phóng viên bầu chọn giải âm nhạc cống hiến lần thứ 15 năm.
Dự kiến ban tổ chức sẽ có buổi gặp mặt 9 đề cử đoạt giải của 9 hạng mục giải thưởng.
Để trao cúp cho các nghệ sĩ vào ngày 25 tháng 3.
Và sau đó sẽ gửi thông tin công bố kết quả bầu chọn cho các báo đài.
Rồi đã kết thúc chương trình.